Trước diễn biến dịch COVID-19 tại các nước nhập khẩu khiến cho xuất khẩu cá tra của Việt Nam gặp khó.
Ngành thủy sản đã tìm biện pháp thúc đẩy tiêu thụ cá tra tại thị trường nội địa.
Sau 2 tháng triển khai các chương trình hành động, ngày 6 tháng 10, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tiến hành kiểm tra giả soát chuỗi cung ứng cũng như tình hình tiêu thụ sản phẩm cá tra tại Hà Nội.
Đây là container cá cha đầu tiên đạt tiêu chuẩn xuất khẩu châu Âu được đưa ra thị trường miền Bắc tiêu thụ.
Doanh nghiệp phân phối cho biết, lô hàng này được sản xuất theo quy trình đạt những tiêu chuẩn cao nhất.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm và dinh dưỡng.
Dịch Covid-19 xảy ra ở các nước nhập khẩu đã và đang khiến hoạt động sản xuất kinh doanh cá tra bị đình trệ.
Năm tháng đầu năm, xuất khẩu chỉ đạt 456 triệu đô la, giảm gần 40% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sản lượng cá tra cả nước đạt 1,5 triệu tấn một năm, trong đó 95% là xuất khẩu.
Nếu có cách tiếp cận phù hợp thì gần 100 triệu dân trong nước sẽ là thị trường lớn đầy triển vọng với sản phẩm cá tra.